Tại thôn Sa Bai, xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị vừa hủy nổ thành công quả bom hẹn giờ hóa học có trọng lượng hơn 300 kg.
Quả bom nặng 340 kg, đường kính 40 cm, dài 1,2 m. Bên trong chứa 175 kg thuốc nổ, có ngòi nổ M123. Đây là ngòi nổ hẹn giờ hóa học, chống tháo gỡ, không được di chuyển. Rất nguy hiểm nếu không được xử lý kịp thời.
Trước đó, trong lúc cuốc đất làm rẫy, người dân thôn Sa Bai phát hiện quả bom trên nằm ở độ sâu so với mặt đất gần 0,3 mét.
Nhận được tin báo, lực lượng công binh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Trị đã tiếp cận hiện trường, kiểm tra và tiến hành hủy nổ tại chỗ.
Sau gần nửa ngày, lực lượng công binh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Trị đã tiến hành hủy nổ thành công quả bom.